Trong những năm gần đây, mưa lũ đã khiến cho nhiều địa phương chịu thiệt hại lớn về người và của.
Trong đó mất rừng là nguyên nhân dẫn đến hậu quả này.
Thế nhưng theo thống kê, diện tích rừng Việt Nam từ năm 2004 đến năm 2016 vẫn tăng.
Hội thảo phục hồi rừng tự nhiên, điều kiện và yêu cầu cải thiện chính sách lâm nghiệp.
Đã được tổ chức tại Hà Nội nhằm tìm ra lời giải cho nghịch lý trên.
Cũng như các giải pháp để phục hồi rừng đạt hiệu quả kinh tế xã hội môi trường.
Toàn quốc năm 2017, tổng diện tích rừng của Việt Nam là 14,4 triệu hectare.
Trong đó trên 10 triệu hectare rừng tự nhiên và 4 triệu hectare rừng trồng với độ che phủ toàn quốc gần 42%.
Với con số này, tổng diện tích rừng tăng nhẹ so với con số 14,3 triệu hectare năm 2016.
Tuy nhiên, rừng tự nhiên đã giảm 5,7 triệu hectare so với diện tích trên 10 triệu hectare năm 2016.
Và rừng phòng hộ lại là đối tượng có những biến động lớn nhất về diện tích trong bao lại rừng.
Với tốc độ giảm diện tích trung bình 2% một năm. Sự giảm diện tích này xuất phát từ tư duy về nguồn lợi từ rừng đem lại.
Đối với rừng tự nhiên, cái thách thức lớn nhất là nó đòi hỏi cái thời gian phục hồi lâu.
Và cái giá trị kinh tế trực tiếp trước mắt của nó mang lại thì nó không lớn.
Ví dụ như là cây rừng tự nhiên nó lớn rất là chậm.
Thì có khi là phải chờ đến hàng mấy chục năm thì mới có thể có thu hoạch được.
Trong khi đó rừng trồng bằng những loài cây mọc nhanh.
Thì có thể là 5 năm, thậm chí là chúng ta có thể là khai thác được rồi.
Cho nên là cái phục hồi đối với rừng tự nhiên ấy.
Thì nếu như mà hoàn toàn dựa vào tự nhiên thì nó sẽ đòi hỏi thời gian lâu hơn.
Trong khi đó sức ép về đời sống của những người mà sống gắn bó với rừng thì rất là lớn.
Tại hội thảo, ngoài nêu ra thực trạng trên.
Nhiều chuyên gia trong lĩnh vực lâm nghiệp, biến đổi khí hậu, khí tượng thủy văn.
Và các ngành liên quan tới rừng cũng bàn tới.

Quan trọng của việc giao rừng cho các hộ gia đình và cộng đồng liệu đã thực sự hiệu quả?
Chúng ta đã giao khoảng chừng độ 3 triệu hecta rừng.
Bao gồm cả rừng trồng và rừng tự nhiên cho các hộ gia đình.
Và khoảng hơn 1 triệu hecta rừng cho các cộng đồng.
Tuy nhiên thì chúng tôi nghĩ rằng cái vai trò của cộng đồng hộ gia đình nó vẫn còn nhỏ.
Đối với tổng diện tích mà của chúng ta có hiện nay là 14 triệu hecta rừng.
Bởi vì tuyệt đại đa tức là.
Đa số cái diện tích rừng hiện nay.
Vẫn do các ban quản lý rừng phòng hộ, rừng đặc dụng.
Và các công ty lâm nghiệp nhà nước đang quản lý.
Cho nên hiện nay thì đó là một vấn đề mà chúng ta cần phải có những thay đổi.
Để giao đất nhiều hơn nữa cho cộng đồng và hộ gia đình.
Qua thực tế trên, các đại biểu thảo luận đưa ra những mục tiêu.
Cách tiếp cận phục hồi rừng phòng hộ trong các kế hoạch.
Chương trình quốc gia nhằm phục hồi rừng tự nhiên.
Giải pháp để trồng rừng thay thế có thể hỗ trợ và thúc đẩy mục tiêu phục hồi rừng.
Cơ chế chính sách đối với các đối tượng tham gia phục hồi rừng.
Để rừng làm tròn vai trò giữ đất, giữ nước, cung cấp nguồn sống và bảo vệ người dân.